Với đặc thù là địa bàn tiếp giáp với thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Đông Nam Bộ.
Có tuyến quốc lộ 1A huyết mạch đi qua nên những ngày này lượng xe ô tô khách chở người dân.
Về các tỉnh miền Bắc và miền Trung qua địa bàn tỉnh Đồng Nai dày đặc.
Do đó, các lực lượng chức năng của tỉnh Đồng Nai đang tăng cường kiểm tra.
Nhằm bảo đảm an toàn cho các phương tiện đưa người dân về quê đón Tết.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân vào tối ngày 18 tháng 1.
Bên cạnh đa số phương tiện chấp hành đúng các quy định của pháp luật.
Thì một số phương tiện vẫn còn vi phạm phổ biến như chở quá số người quy định.
Vận chuyển hàng hóa cồng kềnh, dừng đón khách không đúng chỗ quy định.
Nhiều trường hợp bị lập biên bản vi phạm thường viện lý do thời điểm Tết. Còn những cái ngày Tết, ngày xuân thì đưa bà con về quê ăn Tết thì lỗi thì cũng các nhà xe hầu như không thể ai là tránh được hết lỗi anh ạ. Đấy, có thể là lỗi nọ lỗi kia thì đấy, thì bọn em thì ở ngoài Bắc cả một năm trời bọn em cũng chỉ đi vào đây chạy có gọi là mấy ngày cuối năm và mấy ngày đầu năm để đưa bà con về ăn Tết và đi làm.
Những ngày cận Tết này, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã và đang tăng cường các biện pháp tuần tra.
Kiểm soát trên toàn tuyến nhằm không để xảy ra ùn tắc, tai nạn giao thông và nhồi nhét hành khách.
Đặc biệt đối với những tai tiếng đang được dư luận đặt vấn đề lâu nay.
Về tình trạng bảo kê xe của lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai đã và đang được chấn chỉnh.
Với tinh thần không có vùng cấm, xử lý nghiêm minh cán bộ chiến sĩ vi phạm.
Quán triệt đến 100% cán bộ chiến sĩ là phải thực hiện đúng theo quy định pháp luật.
Và thực hiện quy trình tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm tất cả các trường hợp vi phạm và không có vùng cấm.
Và tất cả các chiến sĩ đều quyết tâm cao thực hiện cái chỉ đạo mệnh lệnh của đồng chí giám đốc.
Là thực hiện để đảm bảo an toàn giao thông thông suốt và tính mạng tài sản của nhân dân là trên hết.
Và danh dự là vẫn là điều quan trọng nhất.
Những ngày tới, lượng người lao động ở các khu công nghiệp.
Tại các tỉnh vùng kinh tế trọng điểm phía Nam được nghỉ Tết.
Nên lượng xe khách đưa công nhân về quê đón Tết sẽ tiếp tục tăng cao.
Do đó, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai sẽ tiếp tục huy động 100% cán bộ chiến sĩ tuần tra, kiểm soát giao thông.
Xử lý các trường hợp vi phạm, bảo đảm phương tiện lưu thông an toàn, đưa đón người dân về quê đón Tết.